Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm bị cáo Trần Thanh Phong sinh năm 1991.
Trú tại phường Thuận Giao, thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Vì hành vi tàng trữ mua bán trái phép vũ khí quân dụng.
Theo cáo trạng vào ngày 30 tháng 4 năm 2023, Nguyễn Trí Đời gọi điện thoại cho Phong hỏi mua 100 gram ma túy.
Đời yêu cầu Phong giao ma túy ở Kiên Giang.
Đến khoảng 1 giờ 30 phút ngày 1 tháng 5, Phong đến khu vực thuộc ấp Bảy Chợ, xã Đông Thái, huyện An Biên, tỉnh Kiên Giang.
Giao ma túy cho Đời thì bị lực lượng công an bắt quả tang.
Lực lượng công an thu giữ trên người Phong một khẩu súng và 14 viên đạn.
Trong đó có 6 viên được gắn sẵn trong ổ quay của súng.
Mục đích Phong mang súng theo là để phòng thân.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Phong 1 năm 6 tháng tù về tội tàng trữ mua bán trái phép vũ khí quân dụng.
Ngoài ra, Phong và Đời sẽ bị tòa án tỉnh Kiên Giang đưa ra xét xử về tội mua bán trái phép chất ma túy và tàng trữ trái phép chất ma túy.